Muốn nói rằng là chưa biết là có tiêu diệt được virus hay không mà rượu nó lại tiêu diệt bạn.
Thế thì về đương nhiên là rượu cồn thì nó có cái khả năng là làm khử khuẩn sạch cái môi trường, sạch cái vị trí bàn tay hay là tất cả những cái vật dụng của chúng ta.
Thế nhưng mà cái điều này ấy thì người ta nói rằng là cái gì quá thì cũng là không nên.
Và bạn đừng có hiểu theo một cái cách như thế để mà rồi là lạm dụng nó.
Thế thì có thể thay thế bằng những cái điều đó thì với đặc biệt là những cái bạn mà đã có cái bệnh lý.
Nó ảnh hưởng đến cái hệ thống tiêu hóa của mình.
Thế cho nên là nếu mà sử dụng như vậy mà cứ cho rằng là phải uống nhiều vào, càng nhiều càng tốt thì mới tạo ra để vũ khí để tiêu diệt virus thì đúng là quả là một sai lầm.
Chúng ta có rất nhiều cách để mà phòng ngừa nó.
Ví dụ như là giữ ấm.
Đối với các bạn.
Ngoài miền Bắc thì thời tiết bây giờ đang ấy.
Cái thứ hai nữa là dùng rất nhiều biện pháp của y học dân tộc của chúng ta có thể sử dụng được.
Ví dụ như nước sả, nước gừng.
Tất nhiên cái nước này cũng không phải là uống nhiều thật nhiều và uống liên tục hay là mà ăn một lúc mấy chục nhánh tỏi hay là để mà giải quyết vấn đề đấy thì cũng không nên.
Cho nên là chúng ta giữ giữ ấm ở trong cái nhà cửa thông thoáng.
Ví dụ như thế.
Và cái thứ hai nữa là dùng những cái nước mà.
Như tôi nói đấy.
Nước ấm mà sả hay là gừng cũng rất là tốt.
Giữ được ấm cái cổ. Đấy.
Thứ ba nữa là.
Ngày xưa thì.
Các cụ chúng ta thì cũng có những cái bài sông.
Nhiều cái lá xông thơm.
Vừa khỏe người vừa ra mồ hôi.
Nhưng mà lại nó cũng là một cái vũ khí để mà chống lại.
Thì chúng ta có thể dùng như thế.
Chứ còn nếu mà hiểu đơn thuần.
Chỉ có uống rượu để mà giải quyết được vấn đề virus.
Thì tôi nghĩ là đừng có nên suy nghĩ một cách thái quá.